Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay thì ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank.
Không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Mọi hành vi đã đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Pháp trong sáng ngày hôm nay.
Gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí đã khắc phục thêm 61 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Trong ngày hôm nay, bào chữa cho các bị cáo, các luật sư tiếp tục đưa ra quan điểm bào chữa.
Về xác định lại số tiền thiệt hại của vụ án cũng như định giá lại các tài sản đảm bảo của bà Trương Mỹ Lan.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa chủ trì phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam, bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ 100 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện bắt quả tăng 5 đối tượng người Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 kg ma túy đá, một xe ô tô biển kiểm soát Lào.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ cũng mang quốc tịch Lào.
Đang trốn tại thị trấn Khe Xanh, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã thông báo cho công an huyện Sê Pôn của Lào.
Tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây.
Ba đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề vừa bị công an huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cầm đầu đường dây là Lê Đức Dũng, sinh năm 1979.
Trú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Và 12 đối tượng là đại lý cấp dưới của Dũng đều trú cùng địa phương.
Đường dây cờ bạc này hoạt động tinh vi, kín kẽ, có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Giao dịch chủ yếu qua mạng internet và các ứng dụng Facebook, Zalo, Viber.
Nhắn tin để chuyển bảng mua bán lô đề.
Cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày của các đối tượng từ 500 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 35 điện thoại di động và nhiều tài liệu, sổ sách liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Sáng ngày hôm nay nhận được tin báo về sự cố cháy xảy ra tại đường 30 tháng 4, phường 12, thành phố Vũng Tàu.
Công an thành phố đã điều động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng lực lượng liên quan khẩn trương tới hiện trường chữa cháy.
Tại hiện trường nhận thấy đám cháy từ cơ sở phân phối hàng tiêu dùng của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Nam Khánh.
Và cửa hàng đồ thanh lý Quốc Trung.
Đang có khả năng cháy lan sang sưởng gỗ và các khu vực xung quanh.
Lực lượng chữa cháy đã tăng cường 4 phương tiện chữa cháy.
Đến 9 giờ 20 phút cùng ngày thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn và không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang lập hồ sơ điều tra nguyên nhân của vụ cháy và củng cố tài sản bị thiệt hại do vụ cháy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.